Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các bến xe, trung tâm quản lý và doanh nghiệp vận tải trên địa bàn tạm dừng vận chuyển hành khách đi và đến 14 tỉnh thành đang có dịch bùng phát nhằm bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Bốn tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Khánh Hòa, Phú Yên, Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Nam.
Trừ xe hợp đồng chở chuyên gia, cán bộ công nhân viên, người lao động của các cơ quan khu công nghiệp, khu chế xuất. Thành phố chỉ cho phép hoạt động trở lại nếu sau 14 ngày liên tiếp không ghi nhận ca bệnh COVID-19 trong cộng đồng hoặc cho đến khi có thông báo mới.
Đối với hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ từ Hà Nội đến các tỉnh thành phố còn lại sẽ dừng hoạt động khi có yêu cầu của tỉnh thành phố đó, hoặc sẽ dừng khi ghi nhận ca bệnh COVID-19 trong cộng đồng nếu tỉnh đó có vận tải đường sắt hoặc đường hàng không thay thế.
đối với hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ từ hà nội đến các tỉnh thành phố còn lại sẽ dừng hoạt động khi có yêu cầu của tỉnh thành phố còn lại sẽ dừng hoạt động khi có yêu cầu của tỉnh thành phố